Năm đã qua, cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc của Tổ quốc giờ chỉ còn lại những ký ức về một thời ác liệt nhưng rất đỗi tự hào của người lính vệ quốc năm xưa.
Chiến sự vùng biên giới Vị Xuyên, Hà Tuyên, Hà Giang là một trong những chiến sự khốc liệt nhất, đẫm máu và kéo dài nhất trong cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc của Tổ quốc.
Sau nhiều cuộc tấn công của quân xâm lược với những trận đánh giành giật từng mỏm núi, điểm cao trong các năm 1979, 1980, 1981 và 19.
Ngày 30 tháng 4 năm 1984, địch sử dụng một sư đoàn bộ binh có pháo binh yểm trợ lấn chiếm điểm cao 1250 ở núi Bạc thuộc huyện Yên Minh, Hà Giang.
Các điểm cao trên tuyến biên giới Hà Tuyên, Hà Giang, đối phương lấn chiếm trong các năm 19.
Đến 1984, có chỗ lấn sâu vào địa phận nước ta 1.000 mét.
Phía địch duy trì cường độ bắn phá với mức độ cao, liên tục, dài ngày, thực hành tiến công quân sự quy mô từ cấp tiểu đoàn đến cấp sư đoàn.
Chính cái tháng 2 năm 84 khi đối phương tổ chức bắn pháo vào toàn bộ cái tuyến phòng ngự biên giới của huyện Vị Xuyên, Hà Tuyên.
Lúc đó là đối phương bắn pháo hàng tháng trời, một tháng hầu như bắn pháo liên tục không nghỉ, 24 trên.
Có thể nói rằng nếu.
Xét về thời kỳ đó thì cái tương quan giữa hai lực lượng thì kể cả pháo binh, kể cả lực lượng bộ binh là đối phương họ hơn mình rất là nhiều lần.
Trên địa bàn biên giới Vị Xuyên, địch tấn công quyết liệt nhằm đẩy lực lượng vũ trang của ta ra khỏi vùng lãnh thổ phía Bắc suối Thanh Thủy, chiều sâu khoảng 5 km.
Trước tình hình đó, ngày 12 tháng 7 năm 1984, quân khu 2 sử dụng 3 trung đoàn bộ binh cùng lực lượng vũ trang tại chỗ.
Diệt địch ở một số điểm, tạo điều kiện khôi phục lại các điểm bị địch lấn chiếm.
Có thể nói là nó rất dài ngày và rất gian khổ.
Người ta chiến đấu phòng ngự để giữ từng cái mỏm núi một.
Mỏm núi ở đây thì như anh em thấy nó toàn đá, không đào được công sự.
Do đó mà phải tận dụng các cái hang hốc, thế rồi là lợi dụng các cái khe sâu như thế để ta tiếp tục đưa cái bê tông đúc sẵn ấy lên để xây dựng một số cái hầm.
Tuy nhiên là công sự ở đây xây dựng rất khó khăn.
Phải căng sức ra để mà chịu đựng, để mà chiến đấu quần nhau với địch để mà giữ từng thước đất.
Trong tâm khảm của mỗi chiến sĩ chỉ còn một cái ý chí là chiến đấu vì dân vì nước.
Từ cái ý chí đó để vượt qua mọi cái khó khăn gian khổ và hy sinh để mà quyết tâm chiến đấu.
Đất nước ta đã trải qua nhiều cuộc kháng chiến chống quân xâm lược, từ chống thực dân Pháp đến đế quốc Mỹ.
Rồi đến chiến tranh biên giới Tây Nam và cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc của Tổ quốc.
Tất cả các cuộc chiến đều là những cuộc chiến vệ quốc, chính nghĩa của quân và dân ta vì Tổ quốc thiêng liêng.
Khát vọng hòa bình là nhân tố quan trọng để chiến thắng mọi kẻ thù xâm lược.